Công an thành phố Hà Nội cho biết từ 11 giờ ngày 16 đến 11 giờ ngày 17 tháng 9, lực lượng thực thi nhiệm vụ tại 23 chốt kiểm soát dịch ở các cửa ngõ thủ đô đã kiểm soát gần 12.200 lượt phương tiện, trong đó có 50 lượt phương tiện vận tải hành khách với hơn 17.000 lượt người qua chốt.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu gần 1.900 lượt phương tiện quay đầu, trong đó 1.296 lượt phương tiện không cho vào thành phố, 598 lượt phương tiện không cho ra ngoài thành phố.
Điểm đáng chú ý, các phương tiện tham gia giao thông bắt đầu tăng cao trong ngày đầu dỡ bỏ 39 chốt kiểm soát dịch tại các tuyến đường ra vào vùng 1 là vùng đỏ.
Lực lượng cảnh sát giao thông luôn có mặt tại các cung đường này nhằm phân luồng, hướng dẫn người tham gia giao thông di chuyển được thuận lợi, đảm bảo giãn cách.
Tuân thủ các quy định trong phòng chống dịch.